Thưa quý vị, hàng trăm nghìn căn hộ bị phá hủy, hàng chục nghìn người ở Thổ Nhĩ Kỳ đã thiệt mạng do động đất.
Ước tính thiệt hại với hệ thống cơ sở hạ tầng của nước này có thể lên tới 25 tỷ đô la Mỹ.
Tức là tương đương với 2,5% tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này.
Thế nhưng tại Ergin, thành phố nhỏ ở phía nam Thổ Nhĩ Kỳ, không có tòa nhà nào bị sập.
Trong khi các khu vực xung quanh hoang tàn vì động đất.
Điều này khiến nhiều người đặt ra câu hỏi.
Điều gì đã giúp thành phố Eugene có kết cục trái ngược với những địa phương khác?
Chúng ta sẽ cùng tìm câu trả lời trong phần cuối của bản tin sau đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Vài km xung quanh thành phố Ezin của Thổ Nhĩ Kỳ, mặt đất tan hoang.
Các tòa nhà bị săn phẳng.
Các thị trấn và thành phố biến thành những đống bê tông sau trận động đất 7,8 độ Richter.
Ejin chỉ nằm cách tâm chấn của trận động đất chưa đầy 80 km.
Gần hơn các thành phố ở phía nam như Iskenderun và Antakya.
Trở thành đống đổ nát. Iskenderun xảy ra hỏa hoạn.
Thì Aegina vẫn đứng vững như một ốc đảo ổn định gần Địa Trung Hải.
Chúng tôi không có thương vong, đội ơn Thượng Đế, chỉ có ít nhà cửa bị hư hại.
Theo lý giải của các chuyên gia, nhiều thành phố ở phía Nam trong những khu vực này.
Được xây dựng trên các lớp cát, phù sa và đất sét của lòng sông cổ.
Loại đất này giống như đất mềm ven biển và dễ bị rung chuyển hơn.
Ngược lại, thành phố Ezin nằm cao hơn mực nước biển và được xây dựng trên nền đất cứng.
Gồm đá rắn và các hạt thô hơn cát.
Điều kiện đất đai là lý do chính giúp chúng tôi không bị thiệt hại nặng nề.
Đất cứng hoạt động như bộ giảm sóc giữa các công trình và sóng động đất.
Làm giảm sự rung lắc của các tòa nhà.
Ngoài ra, những trận động đất khi tới đây cũng bị giảm cường độ bởi có núi Amanos chắn.
Tự nhiên đã giúp Eugene may mắn hơn.
Bên cạnh đó, nhiều người dân và các quan chức cho biết không có điều kỳ diệu nào dành riêng cho Ezin.
Mà chỉ đơn giản là chính quyền nhiều đời tại đây quyết tâm không cho phép vi phạm các quy tắc xây dựng.
Thị trưởng Ezin nhấn mạnh ông kiên quyết ngăn chặn những công trình xây dựng cẩu thả.
Mỗi khi phát hiện nhà xây trái phép, các quan chức thành phố đều nghiêm túc phá rỡ.
Các tòa nhà ở đây được xây hết sức cẩn thận, hầu hết là một tầng.
Ở đây hầu hết là nhà riêng và chỉ được phép xây tối đa 6 tầng.
Có người đã gặp tôi để xin được xây nhà mà không cần giấy phép, nhưng chuyện đó không thể xảy ra.
Điều quan trọng ở đây chính là chiều cao, bởi vì có ít nhà cao tầng nên chúng tôi sống sót được trong trận động đất này.
Chúng tôi xây dựng các tòa nhà theo đúng quy định của thành phố.
Quá trình xây dựng luôn được tính toán cẩn thận, từ dầm cho tới cột chống.
Sự an toàn của con người là yếu tố hàng đầu.
Các tòa nhà cũ ở đây chỉ có một hai tầng, các tòa nhà mới xây cũng không quá cao, chỉ trong tiêu chuẩn cho phép.
Chúng tôi không có nhiều thợ xây, chủ yếu là người dân địa phương.
Thợ ở đây không ăn cắp vật liệu xây dựng.
Cũng không dám xây nhà trái phép.
Thổ Nhĩ Kỳ thường xuyên hứng chịu động đất do nằm trên hai đường đứt gãy lớn ở bề mặt trái đất.
Sau trận động đất năm 1999 khiến hơn 17.000 người thiệt mạng.
Thổ Nhĩ Kỳ đã thông qua các quy định xây dựng chặt chẽ hơn.
Nhưng chúng đã không được thực thi nghiêm túc khi nước này chứng kiến cơn sốt xây dựng gần đây.
Sự cẩu thả của một số nhà thầu ở Thổ Nhĩ Kỳ đã thổi bùng cơn thịnh nộ.
Đặc biệt là khi những căn hộ cao cấp được xây dựng chưa đầy 20 năm ở nước này.
Cũng đổ sập như quân bài domino trong trận động đất.
Trên giấy tờ, thiết kế chống động đất của Thổ Nhĩ Kỳ đạt tiêu chuẩn toàn cầu.
Tuy nhiên trên thực tế, tình hình lại rất khác.
Những đường nứt gãy không được tính toán khi xây dựng.
Dự án không được triển khai đúng như ban đầu.
Ngoài ra, công trình không sử dụng đúng thiết bị, đủ vật liệu.
Không đúng loại bê tông.
Và chắc chắn việc kiểm soát, kiểm tra cũng không được thực hiện đúng.
Người đang bị điều tra về vai trò trong quá trình xây dựng.
Những tòa nhà bị đổ sập do động đất.
Trong đó hơn 100 người đã bị bắt.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cam kết.
Sẽ tái thiết khu vực chịu ảnh hưởng từ trận động đất trong vòng một năm.
Giống như những gì Thổ Nhĩ Kỳ đã từng làm trong quá khứ.
Tuy nhiên, câu hỏi được nhiều người đặt ra lúc này.
Đó là hàng chục nghìn tòa nhà đổ sập sẽ phải được tái thiết.
Nhưng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ xây dựng lại chúng bằng tiêu chuẩn nào?